Bắt đầu từ chiều ngày 31 tháng 8, dù chưa chính thức nghỉ lễ mùng 2 tháng 9, nhưng rất nhiều người lao động đang làm việc sinh sống ở Hà Nội đã đổ ra các bến xe để về quê nghỉ lễ. Ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Ghi nhận vào lúc 15 giờ chiều ngày 31 tháng 8 tại bến xe nước ngầm, lượng khách đổ về mỗi lúc một đông. Vì thời tiết nắng nóng nên nhiều hành khách tỏ ra khá mệt mỏi.
Theo đại diện các bến xe cho biết, đợt nghỉ mùng 2 tháng 9 năm nay, xe sẽ không quá tải vì thời gian nghỉ chỉ 3 ngày và lượng sinh viên chưa nhập học.
Bên cạnh đó, các bến xe đồng loạt tăng số chuyến vận chuyển khách trong dịp lễ để đáp ứng nhu cầu của người dân, đảm bảo không có tình trạng nhà xe tăng giá vé.
Tuy nhiên vẫn có trường hợp nhiều hành khách không mua được vé dù đã đặt trước.
Càng về cuối ngày, lượng người và phương tiện giao thông trên các tuyến đường cửa ngõ thủ đô ngày càng tăng cao.
Đặc biệt tại một số tuyến đường như Pháp Vân Cầu Rẽ, đường trên cao vành đai ba.
Để đảm bảo trật tự và an toàn giao thông tại các bến xe, thành phố Hà Nội đã huy động nhiều lực lượng như kiểm soát dân sự.
Cảnh sát cơ động, công an phường, cảnh sát giao thông để phân luồng giao thông, kịp thời giải tỏa khi ùn tắc.